Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tiếp Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Htin Kyaw và phu nhân.
Đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Myanmar Htin Kyaw và phu nhân.
Sang thăm cấp nhà nước đến Việt Nam. Cảm ơn ngài Tổng thống đã tham dự và đóng góp vào thành công.
Của các hội nghị ACMECS 7, CLMV 8 và WEF Mekong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Myanmar.
Và luôn mong muốn phát triển ngày càng sâu rộng, toàn diện mối quan hệ này, đáp ứng mong đợi của nhân dân hai nước.
Thủ tướng cho rằng trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều biến động, hai nước cần đẩy mạnh phối hợp.
Trên các lĩnh vực là thế mạnh của mỗi bên như nuôi trồng thủy sản, cà phê, hồ tiêu, hạt điều.
Thủ tướng đề nghị hai nước tiếp tục duy trì 12 lĩnh vực hợp tác ưu tiên và các lĩnh vực mới mà hai nước đã thống nhất.
Hàng năm, hai bên tổ chức các hội chợ thương mại mỗi nước để giới thiệu sản phẩm và thu hút các doanh nghiệp đầu tư.
Duy trì thường xuyên cơ chế họp tiểu ban hỗn hợp về thương mại.
Tổng thống Myanmar Htin Kyaw trân trọng cảm ơn nhà nước và chính phủ Việt Nam đã dành cho Tổng thống và phu nhân sự đón tiếp chu đáo, nồng hậu.
Gửi lời chia buồn sâu sắc đến những người dân miền Trung Việt Nam chịu thiệt hại nặng nề do bão lũ vừa qua.
Tin tưởng chính phủ Việt Nam sẽ có những biện pháp phù hợp, sớm hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả bão lũ, ổn định cuộc sống.
Tổng thống Tin Cho bày tỏ tin tưởng chính phủ hai nước sẽ có những hành động cụ thể, triển khai những định hướng hợp tác giữa hai nước trên cả góc độ song phương và đa phương.